Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Ma On.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc, 122,8 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10.
Tức là từ 75 đến 102 km một giờ, giật cấp 12.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc.
Sau đổi hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Và đi vào khu vực phía bắc của Biển Đông. Đến 7 giờ ngày 24 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 810 km về phía đông bắc.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 600 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Tức là từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, từ chiều ngày 23 tháng 8.
Ở vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét.
Biển động rất mạnh, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông, cấp 3.